Các chuyến bay đưa công dân Việt Nam ở nước ngoài có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Có nhu cầu về nước trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Theo phân công nhiệm vụ của Chính phủ và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Giao thông Vận tải đã phối hợp rất tích cực với Bộ Ngoại giao, Bộ Công an.
Bộ Y tế, Bộ Quốc phòng trong công tác bảo hộ công dân.
Bộ Giao thông Vận tải với vai trò là cơ quan phối hợp.
Chịu trách nhiệm chỉ đạo Cục Hàng không Việt Nam.
Triển khai cấp phép bay, kế hoạch phục vụ bay cho các chuyến bay theo kế hoạch giải cứu công dân.
Được Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao phê duyệt trên cơ sở ý kiến thống nhất của các bộ ngành liên quan.
Đây là quy trình bắt buộc theo pháp luật về hàng không và thông lệ quốc tế đối với tất cả các chuyến bay.
Bên cạnh đó, Cục Hàng không chịu trách nhiệm thông báo, hướng dẫn các hãng hàng không.
Doanh nghiệp cung cấp dịch vụ không lưu trong và ngoài nước và doanh nghiệp khai thác cảng hàng không.
Triển khai thực hiện kế hoạch bay cũng như các quy định phòng chống dịch COVID-19 trên các chuyến bay.
Và tại các cảng hàng không tiếp nhận chuyến bay.
Bộ Giao thông Vận tải không được giao trách nhiệm trong việc đánh giá tổng hợp nhu cầu.
Phê duyệt danh sách công dân, cấp phép cho các doanh nghiệp tổ chức các chuyến bay giải cứu, chuyến bay combo.
Ngành giao thông vận tải trên tinh thần phối hợp trách nhiệm, tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Để tổ chức các chuyến bay một cách sớm nhất nhằm đáp ứng mong mỏi và nguyện vọng được về nước của bà con.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã đề nghị Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Chỉ đạo các đơn vị cung cấp tài liệu làm rõ chủ trương tổ chức các chuyến bay đưa công dân Việt Nam.
Về nước không trả phí, chuyến bay giải cứu và chuyến bay có trả phí, chuyến bay combo được thực hiện từ thời điểm nào.
Cung cấp các tài liệu làm rõ căn cứ tiêu chí, cơ sở nào để Bộ Giao thông Vận tải xét duyệt cấp chuyến bay.
Quy trình thủ tục xử lý việc xét duyệt cho hãng hàng không bay Combo giải cứu như thế nào?
Cũng như điều kiện được công dân được về nước theo các chuyến bay này.
Cung cấp danh sách chi tiết hãng hàng không, chuyến bay và các công ty doanh nghiệp đã được cấp phép.
Triển khai các chuyến bay giải cứu, combo, kế hoạch và văn bản phê duyệt.
Danh sách công dân đã được đưa từ nước ngoài về trên các chuyến bay này.
Hợp đồng chi phí thanh toán của từng chuyến bay.
Cung cấp danh sách cá nhân được phân công để thực hiện nhiệm vụ tiếp nhận.
Xét duyệt cho hãng hàng không, doanh nghiệp thực hiện bay combo giải cứu.
Trước đó vào ngày 28 tháng 1.
Cơ quan an ninh điều tra đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 người đều là cán bộ của Cục lãnh sự.
Trong đó có Cục trưởng bà Nguyễn Thị Hương Lan và ba thuộc cấp với hành vi trục lợi cá nhân.
Khi xét duyệt cấp phép cho một số công ty thực hiện chuyến bay đưa công dân Việt Nam về nước.
Thông tin từ Bộ Ngoại giao cho biết, để phục vụ công tác điều tra vụ việc, lãnh đạo Cục lãnh sự bị khởi tố bắt giam.
Đơn vị này đã ra quyết định đình chỉ công tác đối với 4 cán bộ cục lãnh sự bị khởi tố.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng đã có thông tin về quan điểm của Bộ khi xử lý vụ việc này.
Tại họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao, người phát ngôn Lê Thị Thu Hằng đã trả lời câu hỏi của phóng viên.
Về việc điều tra các sai phạm của Cục trưởng Cục lãnh sự và một số cán bộ đã bị khởi tố, bắt giam.
Trong việc tổ chức chuyến bay đưa công dân về nước trong dịch covid mười chín.
Bà Hằng nêu rõ, việc đưa công dân Việt Nam ở nước ngoài có nhu cầu hoàn cảnh đặc biệt khó khăn về nước.
Trong bối cảnh đại dịch là chủ trương hoàn toàn đúng đắn, nhân đạo của Đảng và Nhà nước.
Đây cũng là nhiệm vụ hết sức quan trọng chưa từng có tiền lệ, được Thủ tướng giao cho Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống dịch covid mười chín, các bộ ngành và địa phương liên quan cùng các cơ quan đại diện Việt Nam.
Ở nước ngoài phối hợp triển khai.
Trong bối cảnh trong nước phải tập trung ứng phó với dịch bệnh chưa từng có và năng lực y tế có hạn.
Việt Nam là một trong số ít các quốc gia trên thế giới tổ chức liên tục các chuyến bay đưa công dân về nước.
Được nhân dân trong nước, người Việt Nam ở nước ngoài và cộng đồng quốc tế đánh giá cao.
Bà Hằng nói, chắc các bạn vẫn còn nhớ chuyến bay đầu tiên đưa công dân Việt Nam từ thành phố Vũ Hán.
Trung Quốc về nước vào đầu tháng 2 năm 2020. Đến nay, các cơ quan liên quan trong nước, các địa phương.
Các cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài đã rất nỗ lực khắc phục khó khăn do dịch bệnh gây ra.
Phối hợp với các hãng hàng không triển khai hơn 1.000 chuyến bay và đưa khoảng 240.000 công dân Việt Nam.
Từ 60 quốc gia, vùng lãnh thổ về nước an toàn.
Về vụ việc ở Cục Lãnh sự, bà Hằng nhấn mạnh, đây là vụ việc liên quan đến sai phạm của một số cá nhân.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn để trục lợi, và điều đó không thể phủ nhận được các nỗ lực và các kết quả ở trên.
Bà Hằng khẳng định chủ trương nhất quán của Bộ Ngoại giao đối với vụ việc này là sai phạm đến đâu.
Xử lý đến đó, theo đúng quy định của pháp luật, không bao che, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Bất kể người đó là ai.
Bộ Ngoại giao đang phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng để làm rõ vụ việc.
Và cũng đã quyết định đình chỉ công tác đối với các cán bộ liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao thông tin thêm, Bộ đã chỉ đạo các đơn vị trong nước.
Cũng như các cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài khẩn trương giả soát.
Cập nhật quy trình xử lý công việc, đảm bảo chặt chẽ, hiệu quả, minh bạch.
Đồng thời tăng cường kỷ luật, kỷ cương hành chính, đạo đức công vụ.
Thực hiện nghiêm túc và thường xuyên công tác kiểm tra, thanh tra, giám sát.
Nhất là liên quan đến giải quyết thủ tục hành chính, lãnh sự, bảo hộ công dân.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn từ xa, từ sớm, kiên quyết đấu tranh với các biểu hiện suy thoái.
Tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Loại bỏ mọi hành vi tiêu cực, lợi dụng chức vụ quyền hạn để trục lợi cá nhân.
Theo thông tin từ Bộ Công an, ngày 27 tháng 1, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an.
Đã khởi tố vụ án nhận hối lộ để xét duyệt cấp phép cho các công ty.
Thực hiện chuyến bay đưa công dân Việt Nam từ nước ngoài về nước.
Nhằm trục lợi cá nhân xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Cùng về tội nhận hối lộ theo quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Và lệnh khám xét đối với 4 bị can, gồm Nguyễn Thị Hương Lan, sinh năm 1974 tại Hà Nội.
Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao Đỗ Hoàng Tùng, sinh năm 1980, tại Hà Nội.
Phó Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao. Lê Tuấn Anh, sinh năm 1982 tại Hưng Yên.
Chánh văn phòng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao. Lưu Tuấn Dũng, sinh năm 1987 tại Hà Nội.
Phó phòng Bảo hộ Công dân, Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Đối với 4 bị can theo lý lịch và tội danh đã viện dẫn nêu trên.
Vâng thưa quý vị, vốn những chuyến bay giải cứu công dân Việt Nam.
Là một nghĩa cử đúng đắn nhân đạo, song bà Nguyễn Thị Hương Lan và các thuộc cấp.
Đã cố tình bóp méo, làm vây bẩn công tác mà Đảng và Nhà nước giao phó.
Khiến người dân có cái nhìn không hay về chính quyền.
Sai phạm này tại Cục Lãnh sự cần phải sớm kết luận và xử lý nghiêm.
Để lấy lại công bằng cho những người dân đã bị lợi dụng và bòn rút.
Chúng tôi sẽ tiếp tục theo sát vụ việc và thông tin đến quý vị khi có cập nhật mới.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi tin tức trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.